Sáng nay 23 tháng 1 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng năm 2018 và triển khai phương hướng nhiệm vụ năm 2019.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Lương Cường, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, đồng chí Trần Cẩm Tú, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Năm 2018, công tác kiểm tra Đảng đã triển khai có trọng tâm, trọng điểm, tập trung vào cấp ủy, tổ chức Đảng, đảng viên có dấu hiệu vi phạm ở các lĩnh vực.
Địa bàn nhạy cảm, dễ phát sinh vi phạm, tiêu cực, những vấn đề bức xúc mà cán bộ, đảng viên và nhân dân quan tâm.
Trên quan điểm kiểm tra giám sát không có vùng cấm, không có ngoại lệ, cấp ủy, tổ chức đảng và ủy ban kiểm tra các cấp đã tiến hành kiểm tra trên 14 vạn tổ chức đảng và hơn 30 vạn đảng viên.
Giám sát trên 6 vạn tổ chức đảng và hơn 17 vạn đảng viên, thi hành kỷ luật trên 4.000 tổ chức đảng và hơn 17.000 đảng viên.
Đặc biệt, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã quyết liệt, chủ động kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm, làm rõ nhiều vi phạm rất nghiêm trọng.
Quyết định kỷ luật và đề nghị Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư thi hành kỷ luật nghiêm minh nhiều cán bộ cấp cao thuộc diện Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý.
Bảo đảm công minh, chính xác, kịp thời, thấu tình đạt lý.
Việc công khai kết quả xem xét, xử lý kỷ luật trên các phương tiện thông tin đại chúng thể hiện sự công khai, minh bạch trong kỷ luật Đảng.
Có tác dụng giáo dục, cảnh báo, răn đe và tác động sâu sắc đến nhận thức của cán bộ, đảng viên và nhân dân.